Chiều ngày 3 tháng 7, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Có công điện khẩn yêu cầu 28 tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Triển khai ngay các biện pháp ứng phó với mưa bão số 2.
Theo dự kiến, mưa sẽ kéo dài đến hết ngày 6 tháng 7, tập trung ở các khu vực Bắc Trung Bộ.
Miền núi phía Bắc sẽ có mưa lớn, cần đề phòng sạt lở đất, nguy cơ xảy ra lũ quét, đặc biệt là lũ ống.
Đẩy mạnh sản xuất và tiêu thụ nông sản ở đồng bằng sông Cửu Long là bài viết trên báo Nhân dân.
Trong những năm qua, vấn đề sản xuất, tiêu thụ hàng hóa luôn là điểm yếu của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Nhất là với khu vực đồng bằng sông Cửu Long, nơi liên tục dẫn đầu cả nước về sản lượng lúa, tôm, cá tra và trái cây.
Một số tỉnh của đồng bằng sông Cửu Long đã đẩy mạnh tập trung xây dựng chuỗi giá trị nông sản.
Với 8 sản phẩm chủ lực. Đây là cơ hội cũng là thách thức để nâng cao giá trị sản phẩm nông nghiệp hướng tới xuất khẩu.
Và việc gắn sản xuất với tiêu thụ nông sản chưa bao giờ là câu chuyện dễ dàng, do đó tìm lời giải thỏa đáng cho vấn đề này luôn là yêu cầu cấp thiết.
Từ nhiều năm nay, hơn 1.000 hộ dân sinh sống quanh khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Chịu cảnh ruồi muỗi bám quanh nhà, hứng trọn mùi rác hôi thối.
Thành phố Hà Nội đã có chủ trương di rời người dân trong vùng ảnh hưởng môi trường bán kính 500 m của bãi rác.
Tuy nhiên, mỗi lần gặp những vấn đề vướng mắc kéo dài, bần cùng, người dân lại phải làm lêu lán, ăn trực nằm chờ.
Không cho xe rác vào khu vực này để mong chính quyền giải quyết vấn đề đang tồn tại.
Báo Lao động đề cập đến vấn đề này qua bài viết "Bao giờ giải quyết dứt điểm khúc mắc của dân?"
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương và lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường đã có buổi đối thoại.
Với khoảng gần 100 người dân để mong muốn người dân đồng thuận việc đưa rác vào bãi Nam Sơn.
Rất nhiều người dân kiến nghị về mức giá bồi thường hỗ trợ đất ở, tài sản trên đất hiện hành thấp.
Nhân dân không chấp nhận. Do vậy, nếu không sớm được giải quyết.
Thì người dân vẫn sẽ tiếp tục dựng lều bạt ngủ ngoài đường, chặn xe rác.
Chính quyền địa phương thì cho biết sẽ sớm báo cáo Thủ tướng để có những cơ chế chính sách đặc thù cho người dân huyện Sóc Sơn.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh có một dự án trọng điểm trên địa bàn.
Với số vốn đầu tư gần 10.000 tỷ đồng, chống ngập cho khoảng 6,5 triệu người.
Thế nhưng dự án này liên tục bị chậm tiến độ, trễ hẹn vì gần như không kịp vận hành vào cuối năm nay như đã cam kết.
Báo Tuổi Trẻ phản ánh tình trạng này qua bài viết Dân khổ vì dự án chống ngập 10.000 tỷ trễ hẹn.
Một trong những nguyên nhân của việc chậm trễ này là do công tác giải phóng mặt bằng.
Nhiều người dân cho biết đã hơn một năm qua, không dưới 10 lần hết xã rồi đến huyện.
Mời dân lên thông báo việc di rời giải tỏa.
Để bàn giao mặt bằng nhưng chưa chốt đơn giá bồi thường.
Hiện Ban chỉ đạo bồi thường, hỗ trợ, tái định cư thành phố Hồ Chí Minh đang tổng rà soát.
Và sẽ có cuộc họp chốt lại tiến độ bàn giao mặt bằng với các quận huyện.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã nêu trong chương trình Điểm báo ngày 3 tháng 7.
Về việc trong khi câu chuyện đòi chung chi của đoàn thanh tra Bộ Xây dựng vẫn chưa kết thúc.
Thì sự việc chung chi bán vé tàu lụi lại xảy ra.
Tiếp tục thông tin về vấn đề này, báo Thanh Niên số ra hôm nay phản ánh.
Lật tẩy đường dây người nhà tàu bán vé lụi, hơn 10 đoàn chia nhau kiểm tra mỗi ngày nhưng không phát hiện.
Tình trạng móc nối bán vé lụi này diễn ra hàng ngày, tồn tại khá lâu.
Dư luận cho rằng nếu không có sự bao che của lãnh đạo, lực lượng kiểm tra trên tàu sẽ không thể tồn tại như vậy.
Ông Đào Anh Tuấn, Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết.
Tình trạng nhân viên nhà ga móc nối bán vé lụi là lần đầu tiên nghe thấy.
Dù hàng tháng có hơn 10 đoàn kiểm tra, chia nhau kiểm tra trên tàu mỗi ngày.
Qua sự việc này, công ty vận tải đường sắt khẳng định sẽ xử lý.
Làm rõ trách nhiệm của các lãnh đạo trong công tác quản lý giám sát liên quan chứ không riêng những người vi phạm.
Các đoàn kiểm tra, các phòng, ban quản lý cũng sẽ bị xử lý trách nhiệm khi phát hiện có dấu hiệu bao che.
Một thông tin đáng chú ý liên quan đến tuyển sinh đầu cấp tại thành phố Hà Nội được báo Hà Nội Mới nêu.
Đó là năm học này trong bối cảnh quy mô học sinh tăng.
Thành phố Hà Nội kiên quyết sẽ bảo đảm đủ chỗ học.
Để quá tải, đồng thời tăng tính minh bạch. Để tạo thuận lợi cho phụ huynh học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vẫn giữ ổn định phương thức tuyển sinh.
Vào các trường mầm non, lớp 1 và lớp 6.
Tuyến tuyển sinh của trường là nơi học sinh có hộ khẩu thường trú hoặc cư trú thực tế.
Tùy theo quy mô học sinh trong độ tuổi đi học ở từng địa bàn.
Tuyến tuyển sinh này có thể được điều chỉnh theo từng năm học, không để học sinh nào thiếu chỗ học.
Thời gian tuyển sinh trực tuyến từ ngày mùng 1 đến hết ngày mùng 9 tháng 7 năm 2020.
Thời gian tuyển sinh trực tiếp từ ngày 13 đến hết ngày 18 tháng 7 năm 2019. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.